Trước tình hình mưa lũ gây ra thiệt hại nặng nề về người và tài sản tại Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Yên Bái.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã yêu cầu các địa phương chủ động thông tin, hướng dẫn người dân phòng tránh mưa lũ.
Theo Đài khí tượng và Thủy văn Yên Bái, trên địa bàn tỉnh Yên Bái tiếp tục có mưa rào và dông.
Đặc biệt, khu vực miền Tây có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Người dân cần đề phòng trượt lở đất đá, lũ ống, lũ quét và lũ trên các sông, suối.
Khi có mưa lớn như suối Hát, suối Nậm Đông, suối Nung, suối Thia.
Tỉnh Yên Bái đã yêu cầu các ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các huyện, thị, thành phố.
Tập trung thực hiện 4 phương châm tại chỗ, trong đó lấy phòng ngừa là chính, tuyên truyền sâu rộng về phòng chống thiên tai đến nhân dân.
Tăng cường cảnh báo, dự báo thông tin để nhân dân biết và phòng tránh.
Ubnd các huyện thị đã chỉ đạo các đơn vị, các địa phương chuẩn bị lương thực.
Đặc biệt, mỗi địa phương chuẩn bị lương thực từ 7 đến.
10 ngày khi có mưa lũ xảy ra.